Đến nay, ở tỉnh Quảng Trị có 7 ca dương tính với COVID-19, trong đó có 1 ca tử vong.
Chính quyền và các ngành chức năng ở địa phương đang tập trung cao độ cho công tác chống dịch.
Đội ngũ các y bác sĩ đang ngày đêm đối diện với những khó khăn nhưng vẫn tận tâm chăm sóc người bệnh.
Xứng đáng là những chiến sĩ thầm lặng nơi tuyến đầu chống dịch covid mười chín.
Bệnh nhân số 862 là người dân tộc Vân Kiều ở huyện Hướng Hóa, bị nhiễm COVID-19 vào ngày 11 tháng.
Trong những ngày điều trị, do tâm lý hoang mang, bệnh nhân không chịu ăn uống, đòi về nhà.
Các y bác sĩ tại Bệnh viện Chuyên khoa Lao và Bệnh phổi tỉnh Quảng Trị đã tận tâm động viên.
Chăm sóc, giúp bệnh nhân dần ổn định tinh thần để yên tâm chữa trị.

Hàng ngàn người ở các cơ sở là vào cuộc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Mặc dù còn nhiều khó khăn vất vả, rủi ro, nhưng khi nhìn thấy sức khỏe của các bệnh nhân dần ổn định qua mỗi ngày điều trị.
Đã mang lại niềm vui, tăng thêm sức mạnh cho đội ngũ y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.